Ngay sau khi công bố điểm chuẩn vào ngày 9 tháng 8, hôm nay nhiều trường đại học đã tổ chức cho thí sinh làm thủ tục xác nhận nhập học.
Thời gian xác nhận nhập học tại các trường sẽ kéo dài cho đến thời điểm 17 giờ ngày 17 tháng 8 tới đây.
Tại trường Đại học Kinh tế Quốc dân, ngay từ rất sớm đã có hàng nghìn học sinh đến làm thủ tục xác nhận nhập học.
Theo quy định, thí sinh có một tuần để làm thủ tục.
Tuy nhiên, với tâm lý hồi hộp, phấn khởi vì bước qua được cánh cổng trường đại học nên nhiều thí sinh đã đến xác nhận nhập học ngay trong ngày đầu tiên.
Tránh hiện tượng quá tải do đông thí sinh đến cùng lúc, nên ngoài bố trí nhiều khu vực khác nhau hay tổ chức nhập học theo ngành, theo ngày.
Thì các trường cũng huy động cán bộ máy móc để phục vụ cho công tác này.
tại trường đại học kinh tế quốc dân ngày từ rất sớm đã có hàng nghìn học sinh đến làm thủ tục xác nhận nhập học ngay trong ngày đầu tiên